Là thực hiện ba giảm, gồm giảm số ca mắc mới, giảm ca bệnh nặng, giảm trường hợp tử vong và bốn tập trung, gồm tập trung bệnh nhân, tập trung chuyên gia, tập trung nguồn lực và tập trung điều trị. Theo ông, tình hình dịch bệnh ở Hồng Kông vẫn đang trong giai đoạn bùng phát cấp tính.
Sẽ còn nhiều người mắc bệnh và ca bệnh nặng, nguồn lực y tế sẽ cạn kiệt nghiêm trọng.
Và huyết mạch của hoạt động đô thị sẽ bị đe dọa.
Hồng Kông đang đối mặt với nguy cơ không thể hoạt động bình thường.
Do nhu cầu thực tế của công chúng đối với dịch vụ cắt tóc và việc thực hiện suôn sẻ.
Thẻ thông hành vaccine. Ngày 8 tháng 3, chính quyền Hồng Kông đã cho phép.
Các tiệm làm tóc có thể mở cửa trở lại từ ngày 10 tháng 3.
Tất cả những người vào tiệm phải tiêm ít nhất một mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Sử dụng ứng dụng Leave Home Safe, đi lại an toàn và phải đeo khẩu trang.
Trong khi đó, các biện pháp giãn cách xã hội như các nhà hàng không đón khách ăn.
Tại chỗ sau 18 giờ, tiếp tục đóng cửa phòng tập thể thao, rạp chiếu phim.
Cũng như các giới hạn tụ tập trên hai người, trên hai hộ gia đình và lệnh đeo khẩu trang.
Cũng đã được gia hạn thêm 2 tuần cho đến ngày 23 tháng 3.
Chính quyền đặc khu trước đó đã thông báo.
Hầu hết các biện pháp giãn cách xã hội sẽ được duy trì cho đến ngày 20 tháng 4.